Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ xảy ra tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Sơn La.
Chiều ngày 15 tháng 2, các cơ quan tố tụng tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Đỗ Khắc Hưng, nguyên trung tá, cán bộ phòng PA83, Công an tỉnh Sơn La.
Bị can Đỗ Khắc Hưng bị khởi tố và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
theo Điều 356 Bộ Luật Hình sự 2015. Được phân công giữ chìa khóa và bảo vệ phòng chứa các bài thi, Đỗ Khắc Hưng đã mở khóa phòng chứa bài thi cho các đối tượng khác vào chữa điểm.
Trước đó, liên quan đến vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Sơn La năm 2018.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La khởi tố bị can đối với các đối tượng là lãnh đạo và cán bộ thuộc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Sơn La, gồm Trần Xuân Yến.
Phó Giám đốc Sở, Đặng Hữu Thủy, Hiệu phó trường Trung học phổ thông Tô Hiệu, Cầm Thị Bun Sọn, Phó phòng Chính trị Tư tưởng, Lò Văn Huynh, trưởng phòng khảo thí, quản lý chất lượng giáo dục, Nguyễn Thanh Nhàn, Phó phòng khảo thí, quản lý chất lượng giáo dục, Nguyễn Thị Hồng Nga.
Chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.